Chiều nay ngày 15 tháng 11, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã đến thăm hỏi, động viên.
Và tặng quà hỗ trợ cho người dân bị ảnh hưởng mưa lũ tại huyện Thanh Trương, tỉnh Nghệ An.
Huyện Thanh Chương là địa phương chịu thiệt hại nặng nhất do hoàn lưu cơn bão số 9 vừa qua.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã trao 500 triệu đồng của Ban Cứu trợ Trung ương.
Cho huyện Thanh Chương để khắc phục thiệt hại, trao tặng 30 suất quà cho hộ nghèo.
Và 30 xuất quà cho các học sinh có hoàn cảnh khó khăn.
Phó Chủ tịch nước cũng thăm hỏi và chia sẻ về những thiệt hại mà mưa lũ đã gây ra cho bà con.
Mong bà con cố gắng vượt qua khó khăn, sớm ổn định lại cuộc sống.
Phó Chủ tịch nước đề nghị các địa phương nỗ lực khắc phục hậu quả thiên tai.
Trước mắt là hệ thống giao thông, hệ thống trường học và hỗ trợ người dân khôi phục lại sản xuất.
Bảo đảm ổn định đời sống sau lũ.
Thưa quý vị, chiều nay cơn bão số 13 đã đi vào khu vực Quảng Bình, Nam Hà Tĩnh.
Gây ra nhiều thiệt hại cho các tỉnh miền Trung nước ta.
Đã có hai người bị thương tại tỉnh Quảng Trị, nhiều căn nhà bị tốc mái, bờ biển Hội An bị sạt lở nghiêm trọng.
Sau đây là tổng hợp nhanh của phóng viên thường trú truyền hình nhân dân tại các địa phương.
Đến chiều ngày 15 tháng 11, tỉnh Quảng Trị có 7 người bị thương trong quá trình chằng chống nhà cửa tránh bão số 13.
Bão số 13 cũng đã làm gần 300 ngôi nhà của người dân và nhiều công trình cơ quan, trường học tại tỉnh Quảng Trị bị tốc mái.
mười chín trụ điện bị gãy đổ
Gây mất điện tại 63 xã phường trên địa bàn tỉnh.
Đặc biệt tại khu vực ven biển hai huyện Gio Linh và Vĩnh Linh.
Mưa bão khiến tình trạng sạt lở tiếp tục lấn sâu vào đất liền từ 5 đến 10 mét với chiều dài gần 6 km.
Bão số 13 khiến cho hơn 58 hectare cao su và hơn 68 hectare hồ tiêu trên địa bàn tỉnh bị thiệt hại nặng.
Trưa ngày 15 tháng 11, bão số 13 đổ bộ trực tiếp vào Quảng Bình với sức gió cấp 8 đến cấp 9, giật cấp 11.
đến mười sáu h ngày mười năm tháng mười một
Mưa và gió đã ngớt trên địa bàn tỉnh Quảng Bình.
Thiệt hại do bão số 13 là không lớn do địa phương chủ động ứng phó kịp thời.
Người dân cũng nhận thức được sự nguy hiểm của gió bão nên nhanh chóng di rời đến nơi an toàn.
Theo báo cáo nhanh từ các địa phương, bão số 13 đã làm 8 người bị thương.
Nhà bị tốc mái, 3 tàu thuyền đánh cá bị chìm.
Bão cũng đã làm hàng chục nghìn khách hàng bị mất điện.
Hiện công tác khắc phục sự cố điện đang được công ty điện lực Quảng Bình khẩn trương triển khai.
Để cấp điện trở lại cho khách hàng ngay trong đêm nay.
Thống kê chưa đầy đủ của Ban Chỉ huy phòng chống lụt bão và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Thừa Thiên Huế.
Tính đến 17 h ngày 15 tháng 11, gió bão đã làm gần 4.500 ngôi nhà bị tốc mái.
Hàng chục ngôi trường công sở bị hư hỏng.
Theo ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Tại khu vực các xã bãi ngang của huyện Phú Vang, Phú Lộc, Hương Trà và Quảng Điền.
Có rất nhiều ngôi nhà bị tốc mái, nhiều trường học, đồn biên phòng bị phá hỏng.
Hơn 10 tàu cá loại lớn bị thổi giạt lên bờ.
Đặc biệt tại các khu vực ven biển của thị trấn Thuận An, huyện Phú Vang.
Xã Hải Dương, thị xã Hương Trà, xã Giang Hải, huyện Phú Lộc, sóng biển đã tràn vào khu dân cư.
Ngay khi bão tan, lãnh đạo tỉnh Thừa Thiên Huế đã đi kiểm tra, chỉ đạo khắc phục hậu quả sau mưa bão.
Tại tỉnh Quảng Nam, do ảnh hưởng của bão số 13, hiện bờ biển An Bàng đã bị sóng đánh gây sạt lở nghiêm trọng.
Sóng lớn đã đánh xâm thực vào đất liền khoảng 10 mét.
Trước đó, để hạn chế thiệt hại, ngay trong lúc mưa bão, thành phố Hội An đã huy động lực lượng tổ chức kè chắn đoạn kè.
Nhằm bảo vệ bờ biển và dãy nhà hàng nằm sát mép biển từ Cửa Đại đến biển An Bàng.
Tuy nhiên, cơn bão số 13 gây gió to, sóng cao nên các đoạn kè mềm đã gia cố trước đó bị đánh sạt lở.
Cơn bão số 13 đã khiến các kè biển tại thành phố Đà Nẵng như là kè biển Mân Thái, kè biển Võ Nguyên Giáp.
Quận Sơn Trà hay đoạn bờ kè đường Như Nguyệt, quận Hải Châu bị sạt lở nghiêm trọng, gây thiệt hại nặng nề.
Ngay sau khi cơn bão số 13 đi qua, Sở Giao thông Vận tải thành phố Đà Nẵng đã chỉ đạo công ty cổ phần cầu đường Đà Nẵng.
Và các đơn vị liên quan huy động xe tải, xe múc, xe san gạt và nhân lực tiến hành vệ sinh thu gom cát rác gạch đá.
Công ty cổ phần môi trường đô thị Đà Nẵng cũng đã huy động 100% phương tiện công nhân, tập trung thu gom rác sinh hoạt tồn đọng.
Và rác cành cây gãy đổ trên các tuyến đường để sớm trả lại mặt bằng mỹ quan đô thị.
Còn tại tỉnh Quảng Trị, tình hình sau bão, nhiều hộ dân đang sống trong cảnh mất điện.
Ngành điện lực của địa phương hiện đang tập trung nhân lực, vật lực để khắc phục sự cố, sớm cấp điện trở lại cho người dân.
Tại huyện Vĩnh Linh, gió giật mạnh và mưa lớn đã khiến hàng loạt cây cối đổ gãy, đè lên đường dây hạ thế làm nhiều khu vực bị mất điện.
Ngay sau khi mưa bão đi qua, Điện lực Vĩnh Linh đã triển khai lực lượng kiểm tra toàn bộ hệ thống lưới điện, sửa chữa đường dây.
Đến khoảng 15 giờ ngày hôm nay, ngày 15 tháng 11, đã cơ bản khôi phục việc cấp điện cho thị trấn Hồ Xá và một số xã trên địa bàn huyện.
Thấy lực lượng tới chợ điện thì hỏi mấy người thì nói đi tầm 3-4 ngày cũng sợ.
Nhưng mà chứ hỏi người trong tuổi này có thì cũng rất cũng mừng.
Vì buôn bán tạp hóa nên hàng đông là nhiều á, nên cũng rất chi là mừng. Nếu mà không.
Tính đến 17 giờ chiều nay, tỉnh Quảng Trị còn khoảng 48.000 khách hàng bị mất điện sau bão.
Hiện nay ngành điện lực đang huy động 100% nhân lực tập trung sửa chữa đường dây.
Phấn đấu đến 20 giờ hôm nay sẽ thông tuyến.
Điện lực đã chia rất nhiều nhóm nhỏ theo các sức tuyến để kiểm tra và xử lý tạm thời cũng như xử lý lớn.
Thì hy vọng là tới thời điểm của khoảng tối ngày hôm nay, khoảng tầm trước 7 giờ.
Thì điện lực cố gắng khắc phục khoảng tầm
Hiện nay, chính quyền địa phương và các ngành chức năng vẫn đang nỗ lực triển khai khắc phục hậu quả.
Giúp người dân sớm ổn định cuộc sống.